Ngày 2 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020, vượt qua nhiều khó khăn thách thức.
Sau gần 10 năm xây dựng nông thôn mới, bộ mặt nông thôn Bắc Kạn có nhiều khởi sắc, đã có 15 xã đạt chuẩn nông thôn mới, 74 công trình, trong đó chủ yếu tập trung thực hiện đường giao thông, kênh mương, nhà văn hóa thôn cũng đã được đầu tư góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Từng bước cải thiện và nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân, thay đổi diện mạo khu vực nông thôn miền núi theo hướng hiện đại, văn minh.